Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 62 ca nhiễm virus Zika.
Mặc dù các cơ quan chức năng và các phương tiện thông tin đại chúng đã nhiều lần cảnh báo.
Nhưng do thiếu ý thức về bảo vệ môi trường, nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh và một số người dân.
Sinh sống dọc theo các con kênh rạch vẫn xả thải nguồn nước chưa qua xử lý và vứt rác bừa bãi xuống những dòng kênh.
Đây được cho là một nguyên nhân dẫn đến dịch bệnh do virus Zika bùng phát nhanh tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, kênh Phạm Văn Hai, rạch Xuyên Tâm, quận Bình Thạnh, kênh Tẻ, quận 7, kênh Tàu Hủ, quận 8.
Kênh Cù Lao Nguyễn Kiệm, quận 4, kênh 19 tháng 5, quận Bình Tân đang có nguy cơ trở thành những dòng kênh chết.
Rác bẩn nổi lềnh bềnh, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc. Nước ứ đọng không chảy được.
Ruồi muỗi chuột sinh sôi đe dọa sức khỏe người dân, khiến người dân bức xúc.
Sống gần những con kênh, gia đình bà Lê Thị Mười và nhiều hộ gia đình khác phải làm lưới và đóng các cửa kính nhưng ruồi muỗi vẫn bay vào nhà.

Điều đáng nói chính là ý thức của người dân xả rác thẳng xuống dòng sông khiến cho tình trạng ô nhiễm ngày càng thêm trầm trọng. Tôi là một người dân, tôi cảm thấy rất bức xúc về cái ngành nguồn nước ở tại kinh này. Cái nó bốc mùi lên rất là hôi thối. Mà những người dân mà bỏ kiểu bằng rác nhưng mà là chẳng hạn như là kính đó, cái kính đó, rồi các chất đá xà bần đồ xuống dưới gây ô nhiễm. Tôi đề nghị là dân dân yêu cầu là đề nghị là giúp và cải tạo được cái môi trường này cho nó trong lành là chút.
Hiện nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 62 ca nhiễm virus Zika, trong đó có 16 trên 24 quận huyện có người nhiễm.
Trước mối hiểm họa về ô nhiễm môi trường gây ra các dịch bệnh nguy hiểm, mỗi người hãy nêu cao ý thức, chung tay giữ gìn môi trường ngày càng xanh sạch đẹp.
Đồng thời, các địa phương cần tổ chức các đợt ra quân để khơi thông dòng chảy, tập trung các biện pháp diệt muỗi và lăng quăng, không để dịch bệnh do virus Zika bùng phát trở lại.